Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau nhiều năm bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lý A Tủa, trú tại Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Năm 2012, Lý A Tủa cùng bốn đối tượng khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật hơn 4 kg thuốc phiện.
Lợi dụng sơ hở, Lý A Tủa đã bỏ trốn.
Sau khi khoanh vùng được địa điểm đối tượng lẩn trốn.
Lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ thành công đối tượng Lý A Tủa.
Quá trình bắt giữ cũng như áp tải đối tượng về tới Lào Cai, đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.